Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa có văn bản về việc hỗ trợ khách hàng vay vốn bị thiệt hại do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi.
Cụ thể, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các chi nhánh dưới các tỉnh, thành phố, địa phương, các tổ chức tín dụng tiếp tục bám sát diễn biến tình hình dịch tả lợn châu Phi.
Để chỉ đạo các tổ chức tín dụng thống kê dư nợ vay bị thiệt hại do dịch tả lợn châu Phi gây ra.
Đồng thời, các tổ chức tín dụng cần chủ động thực hiện các biện pháp tháo gỡ khó khăn cho khách hàng bị thiệt hại theo chỉ đạo của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Đặc biệt là nhóm khách hàng là các cơ sở nuôi giữ, cung cấp con giống phát triển sản xuất sau khi dịch bệnh được khống chế theo nghị quyết số 42 của Chính phủ.